Với chủ đề Đắc Hà điểm hẹn và khát vọng, ngày 12 tháng 10 tại quảng trường 24 tháng 3.
Ủy ban nhân dân huyện Đắc Hà đã tổ chức Ngày hội Di sản Văn hóa, giới thiệu sản phẩm đặc trưng.
Và hội nghị liên kết bốn nhà gắn với gặp mặt doanh nghiệp nhân ngày doanh nhân Việt Nam năm 2019.
Tham gia trưng bày giới thiệu sản phẩm đặc trưng lần này có trên 100 sản phẩm nông nghiệp.
Tiểu thủ công nghiệp của các đơn vị đến từ các huyện, thành phố của tỉnh Con Tum.
Qua đó, khách tham quan được hòa mình vào chuỗi không gian triển lãm các di sản văn hóa cộng đồng.
Của 28 dân tộc anh em đang sinh sống tại Con Tum, tái hiện nghề dệt thổ cẩm truyền thống.
Và trưng bày các sản phẩm thổ cẩm, thi giã gạo, trải nghiệm về câu chuyện hạt cà phê Đắc Hà.
Gặp gỡ giao lưu của nhân dân, các nghệ nhân, nghệ sĩ nhằm tôn vinh các giá trị văn hóa.
Giữ gìn, phát huy bản sắc văn hóa của các dân tộc trên địa bàn tỉnh Kon Tum.
Ngày hội còn là không gian để nhà nông, nhà doanh nghiệp, nhà đầu tư, nhà khoa học.
Có điều kiện giao lưu, trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm, nắm bắt thông tin.
Để định hướng phát triển, mở rộng hợp tác, tăng cường liên kết.